Trong bối cảnh xu hướng chống toàn cầu hóa trỗi dậy, cuộc bầu cử Tổng thống Pháp năm nay được xem như là một phép thử đối với châu Âu.
Và với chiến thắng của ông Emmanuel Macron, châu Âu giờ đây đã có thể thở phào nhẹ nhõm khi nguy cơ tan rã đã tạm được đẩy lùi.
Nước Pháp nói riêng và châu Âu nói chung trong những ngày tháng qua gần như nín thở khi theo dõi toàn bộ quá trình của cuộc bầu cử tổng thống.
Trong bối cảnh chủ nghĩa dân túy đang trỗi dậy ở Pháp sau sự kiện Brexit và chiến thắng của ông Donald Trump trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Thì chiến thắng của ứng cử viên theo đường lối trung dung, ông Emmanuel Macron, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Rõ ràng trước cuộc bầu cử, các cử tri Pháp đều có chung tâm trạng rằng sẽ có điều gì đó sẽ xảy ra với nước Pháp.
Và trong bối cảnh người dân đang bi quan về tình hình kinh tế, chính trị, thì có một ứng cử viên xuất hiện với lời kêu gọi chúng ta có thể nhìn về phía trước.
Chúng ta có thể tiến sâu hơn vào hội nhập châu Âu.
Với lập trường muốn đẩy mạnh hơn nữa hội nhập châu Âu, ông Macron đã có ý tưởng về việc thiết lập ngân sách chung.
Cùng với một bộ trưởng tài chính và lực lượng quốc phòng chung cho châu Âu.
Ông cũng cam kết sẽ làm hoàn chỉnh hơn mối quan hệ trong vai trò dẫn đầu EU.
Một lần nữa, bảo vệ châu Âu và các giá trị của châu Âu đã được vị tổng thống đắc cử này nhấn mạnh trong bài phát biểu của mình sau cuộc bầu cử.
Tôi sẽ bảo vệ châu Âu.
Một sức mạnh chung mà người dân trên lục địa của chúng ta cùng tạo ra, cũng như thúc đẩy các giá trị chung, sáng kiến và hy vọng của châu Âu. Vous avez choisi de m'accorder votre confiance et je tiens à vous exprimer ma profonde gratitude. C'est un
Tôi sẽ nỗ lực làm việc để tạo ra một mối liên kết giữa châu Âu và công dân của nước thành viên.
Ngay sau đó, các nhà lãnh đạo châu Âu đã gửi lời chúc mừng nồng nhiệt đến ứng cử viên thuộc phong trào Tiến bước.
Với kết quả này, châu Âu đã có thể thở phào nhẹ nhõm khi nguy cơ tan rã cũng như đà tiến của chủ nghĩa dân túy trong lục địa già đã tạm được đẩy lùi.
Điều người ta mong chờ tiếp theo là ông Emmanuel Macron sẽ làm được gì để hiện thực hóa cam kết hội nhập châu Âu của mình khi chính thức tiếp nhận vai trò tổng thống tiếp theo của nước Pháp.